Sáng nay, Công an thành phố Hải Phòng đã tổ chức lễ ra quân thực hiện tổng kiểm tra kiểm soát hành chính, tuần tra vũ trang, chốt điểm mật phục, phòng chống tội phạm trên địa bàn.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh, chấn áp có hiệu quả các loại tội phạm, bảo vệ tuyệt đối an toàn các sự kiện chính trị, kinh tế, văn hóa diễn ra trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng phát lệnh số 01 chỉ đạo các lực lượng ra quân triển khai đồng bộ các biện pháp công tác công an nhằm bảo đảm tốt an ninh trật tự trên địa bàn thành phố. Chúng tôi đã triển khai mệnh lệnh số 01 của Giám đốc Công an thành phố về tổng kiểm tra mật phục phòng chống tội phạm nhằm huy động tối đa sức mạnh của toàn lực lượng, tạo nên thế trận liên hoàn trong phòng chống tội phạm, làm trong sạch địa bàn, tạo môi.
Trường an ninh an toàn, phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân. Sau lễ ra quân, các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an thành phố Hải Phòng sẽ tiếp tục triển khai mạnh mẽ các biện pháp nghiệp vụ để đánh mạnh, đánh trúng vào các ổ nhóm tội phạm.
Nhất là tội phạm có tổ chức, tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen và các hành vi vi phạm pháp luật khác, với mục đích cao nhất là để Hải Phòng ổn định về an ninh trật tự, phục vụ cho sự phát triển.